Những ngày gần đây, dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có những diễn biến phức tạp.
Do đó, thành phố khuyến cáo người dân khai báo y tế diện rộng để nhanh chóng khoanh vùng dịch tễ, dập dịch thành công.
Những ngày gần đây, trạm y tế này tiếp nhận và hướng dẫn khai báo y tế cho nhiều người dân.
Đây là những trường hợp có tiếp xúc hoặc liên quan đến lịch trình các điểm đến của những ca bệnh COVID-19 đã được công bố trước đó.
Ngay khi có thông tin khuyến cáo mở rộng khai báo y tế để sàng lọc sars cov hai.
Nhiều người dân đã chủ động thực hiện. Các chị ở đây hỗ trợ em tận tình lắm. Em khai báo xong là các chị hướng dẫn em và hỏi thăm em các triệu chứng này, đi đâu, thời gian tiếp xúc như nào, ho sốt như nào. Với lại là em cũng đã được lấy mẫu này, được chị liên lạc gọi điện yêu cầu em cách ly tại nhà.
Được biết, những ca mắc COVID-19 mới trong ngày hôm qua 18 tháng 7 có liên quan đến 6 chuỗi lây nhiễm.
Trong đó đáng chú ý là chuỗi lây nhiễm tại công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hoa.
Khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Triểu ghi nhận thêm 22 ca mắc.
Chuỗi lây nhiễm tại khu vực đường Nguyễn Phước Nguyên, phường An Khê, quận Thanh Khê ghi nhận thêm 16 ca mắc mới.
Việc phát hiện các ca mắc mới do các địa phương và ngành y tế đẩy nhanh tốc độ truy vết.
Hệ thống khai báo y tế được kích hoạt, người dân tự giác đến khai báo và lấy mẫu xét nghiệm.
Chúng ta phải điều tra truy vết và nắm được thông tin của những trường hợp F0, F1.
Mà nếu như người dân đã nắm được hết thông tin đó.
Thì mình làm cái khai báo y tế thì cực kỳ nhanh và cực kỳ hiệu quả.
Và nó sẽ không có giảm được cái lượng mà những trường hợp F mà không biết mình.
Mình có thể mình cách ly ngay tại địa điểm và ngay tại cái thời điểm mà mình phát hiện.
Mở rộng khai báo y tế trên diện rộng, có sự phối hợp nhịp nhàng giữa tuyến y tế cơ sở và chính quyền địa phương.
Và sự chủ động của người dân.
Với những chiến lược được thay đổi theo từng diễn biến của dịch bệnh.
Đã giúp Đà Nẵng chủ động kiểm soát dịch một cách hiệu quả nhất.